Nói đến thì có những cái biểu hiện thì cũng có thể nói là tương đối là nhạy cảm.
Mà chỉ có thể đến tìm các vị bác sĩ để có thể đến nói để điều trị được thôi ạ.
Vậy không biết là bên ngoài những cái cùng với những cái biểu hiện.
Nó dễ nhận thấy ở mỗi chúng ta như thế thì.
Có cái phương pháp nào để chúng ta có thể sớm phát hiện ra?
Những cái triệu chứng mà chúng ta đang có vấn đề về thận.
Để có thể nhanh chóng có cách điều trị không ạ?
Ví dụ như là đối với người trẻ.
Bên người trẻ người ta, ví dụ tôi nói liên vấn đề hạnh phúc.
Thông thường là ví dụ một cặp vợ chồng trẻ bình thường.
Họ ở với nhau 12 tháng.
Không dùng phương pháp tránh thai mà họ chưa có con.
Thì đó bắt đầu nó xuất hiện.
Của cái hiếm muộn.
Cho nên là họ cần phải đến y tế để thầy thuốc để giúp đỡ.
Có nhiều khi có những cặp vợ chồng bảo không, tôi khỏe lắm.
Nhưng mà thực ra không phải như vậy.
Đi làm coi như kiểm tra xét nghiệm của bà vợ, hormone của vợ.
Rồi các cái tử cung buồng trứng của vợ xem có vấn đề gì bất thường không.
Kiểm tra của chồng, kiểm tra lại xem cái tinh dịch đồ.
Kiểm tra là tất cả những cái hormone của nhà chồng.
Xem có gì bất thường không.
Sau đấy thì chúng tôi điều trị cho họ.
Đó là tôi nói về mấy hiếm muộn.
Nói một vấn đề xuất hiện hiện nay thì.
Trong giới trẻ hiện nay thì.
Ngày xưa chúng tôi gặp những người trường hợp.
Ví dụ như là xuất tinh sớm.
Gặp rồi những trường hợp liệt dương.
Là xin lỗi là phải nói như từ rất là y tế.
Rất là y tế.
Thì trường hợp đấy.
Ngày xưa là thường là chỉ gặp với người có tuổi thôi.
Nhưng bây giờ thì xuất hiện người trẻ.
Cũng đã bắt đầu có những cái.
Người trẻ gặp cái trường hợp này.
Thì trường hợp này thường là.
Do cái sự sinh hoạt tình dục nó.
Không phù hợp.
Do đó là họ gây ra những cái.
Gọi như là.
Suy thận gây ra những cái.
Liệt yếu và liệt dương.
Cho nên là người rất trẻ.
Có nhiều người mới 30 tuổi, 20.

Là bĩ rồi.
Do đó chúng tôi cũng phải chia sẻ cái việc này.
chúng tôi chưa nói những cái bệnh
Về hoa liễu.
Là cái chuyện khác.
Mà viêm đường tiết niệu.
Của bên y học hiện đại.
Đây là những vấn đề đó.
Là về trẻ.
Người trung tuổi.
Thì ví dụ như là.
Cái biểu hiện của họ đầu tiên.
Họ có thể là.
Nó đi bộ.
Họ mệt mỏi.
Đầu tiên là họ mệt mỏi.
Rồi có thể họ tự nhiên.
Họ bị huyết áp cao lên.
Mà không biết tìm nguyên nhân ra.
Là nguyên nhân gì?
Ta kêu cả.
Còn ngược lại.
Ví dụ như chuyên môn.
Lúc ấy thì.
Chúng tôi cho làm xét nghiệm.
Xem một trong những việc.
làm thường xuyên
đó là chúng tôi kiểm tra
Chức năng thận.
Châm bình thường hay không bình thường. Đấy.
Rồi kiểm tra.
Sâu hơn cái là phía trong.
Các hormone liên quan đến nam giới.
Quan đến nữ giới để xem có bình thường hay không bình thường. Rồi cao tuổi hơn nữa.
Thì cái biểu hiện nữa là.
Cái cứ thấy là.
Thay đổi thời tiết là.
Như vừa cô.
Buổi sáng ngủ dậy.
Chả thể muốn dậy.
Gì? Uể oải.
Nó ngồi đâu?
Thì Đông y.
Chúng tôi gọi là.
Thận là nạp khí.
Khí nó đầy đủ.
Trong cơ thể.
Sức khỏe đầy đủ.
Thì mới khỏe được.
Chứ còn coi như.
Ngồi đâu.
Gà gà thế này.
Ngồi thì muốn ngủ thế này.
Và suốt ngày ngáp.
Thì đó là một biểu hiện.
Và rất rõ ràng.
Của cái suy thận.
Từ những biểu hiện.
Cụ thể như thế.
Thì chúng tôi lựa chọn.
Mà chúng tôi lựa chọn.
Phương pháp nào.
Phù hợp với họ.
Để chúng tôi điều trị cho họ.
Đó là những cái phương pháp.
Về phía y học cổ truyền đấy ạ.
Thế thì xin được hỏi.
Phó giáo sư tiến sĩ.
Phan Thái An.
Về y học hiện đại.
Như là Phó giáo sư.
Đỗ Xuân Cảnh.
Bà có bổ sung gì thêm?
Để quý vị khán giả.
có thêm kiến thức được không ạ
Các dấu hiệu.
Sớm của suy thận.
Thì tôi cũng đã nói là.
Nói chung là.
Khi đã bị suy thận.
Thì nó đã là.
Giai đoạn muộn mất rồi.
Giai đoạn sớm.
Nếu mà chúng ta muốn phát hiện.
Thì về phía chúng tôi.
Là phải bắt buộc.
Có mấy cái động tác.
Mình làm đơn giản thôi.
Có thể làm được.
Ở bất cứ nơi đâu.
Thứ nhất đó là.
Phải kiểm tra nước tiểu.
Phải làm xét nghiệm nước tiểu.
Và cái điều này.
Có thể thực hiện.
Ở tất cả các tuyến.
Y tế của mình.
Từ các cái cơ sở.
Cho đến các cái tuyến.
Cái thứ hai.
Là người ta sẽ phải.
Đo huyết áp.
Và sau đó nữa.
Nếu chúng ta có điều kiện.
Chúng ta sẽ làm thêm.
Làm thêm xét nghiệm.
Để đánh giá.
Tình trạng chức năng thận.
Và có thể đi tìm.
Một số các yếu tố nguy cơ.
Dẫn đến bệnh thận mạn.
Ví dụ như là.
Đường máu cao.
Nó có thể là.
Một trong những cái yếu tố nguy cơ.
Ví dụ một số.
Các cái bệnh lý khác.
Đấy là những cái mà.
Người ta sẽ nâng cấp.
Nhưng mà chúng tôi thường.
Bao giờ cũng khuyến cáo.
Những người còn đang.
Cảm thấy khỏe mạnh.
Là hãy kiểm tra.
Nước tiểu của mình.
Chúng ta hãy kiểm tra.
Chúng ta chỉ cần đi làm.
Cái xét nghiệm nước tiểu thôi.
Và tốt nhất là.
Nên làm cho cả.
Các em bé.
Các em mới sinh ra.
Chúng ta có được.
Những cái biện pháp.
Mà nó lại.
Vừa không đau đớn.
Chúng ta phân loại.
Được ra một nhóm.
Gọi là có yếu tố nguy cơ.
Để chúng ta quản lý.
Một cách sát sao hơn.
Tôi nghĩ rằng là.
Chúng ta có thể.
Giải quyết được.
Khá là nhiều các vấn đề.
Mà nó không tốn kém.
Thế còn để đến khi.
Mà bị suy thận rồi.
Thầy Cảnh có nói.
Chẳng hạn như là.
Người ta đã mệt rồi.
Rồi huyết áp của người ta.
Tăng cao lên rồi.
Thì khi đó.
Câu chuyện nó rất là phức tạp.
Và thường là.
Rất tốn kém.
Dù là bệnh lý.
Về gì chăng nữa.
Hay là vì bất cứ cơ quan nào.
Thì chúng ta cũng nên.
Có cái sự phát hiện kịp thời.
Phát hiện sớm.
Để điều trị cho nó.
Có hiệu quả.
Và không gây ảnh hưởng.
Quá nhiều đến sức khỏe.
Vâng ạ, rất cảm ơn.